Tình trạng trộm cắp điện trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu diễn ra phức tạp và ngày càng tinh vi.
Từ đầu năm đến nay, công ty điện lực tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện 38 vụ trộm cắp điện trên địa bàn.
Truy thu 257 triệu đồng, trong đó thành phố Vũng Tàu đã có 20 trường hợp vi phạm.
Theo Công ty Điện lực tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thời gian qua, các hành vi trộm cắp điện ngày càng phức tạp và tinh vi.
Trong đó, nổi lên là tình trạng câu điện trực tiếp trước công tơ điện, phá chì kiểm định và tác động sâu vào trong công tơ.
Đây cũng là phương thức trộm cắp dễ gây ra các sự cố chập điện, cháy nổ, ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ thống lưới điện của địa phương.
Để khắc phục tình trạng trên, ngành điện cũng đã yêu cầu đội ngũ cán bộ phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tăng cường kiểm tra việc sử dụng điện, đặc biệt vào ban đêm, thời điểm mà đối tượng hay lợi dụng để trộm cắp điện.